Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, trước tình trạng số ca nhiễm tăng nhanh mỗi ngày.
Nhiều địa phương đã chủ động tăng tốc tiêm vaccine phòng COVID-19 để ngăn chặn dịch lây lan.
Trong đợt bùng phát dịch COVID-19 lần thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Việt Nam ghi nhận hơn 1.040.000 ca nhiễm.
Từ tháng 10 đến nay, dịch có xu hướng lan rộng hầu hết các tỉnh thành phố trên cả nước.
Trong những ngày gần đây, dịch tại nhiều địa phương khắp cả nước như Hà Nội, Quảng Ninh, Bắc Giang.
Và một số tỉnh miền Tây như An Giang, Cần Thơ diễn biến phức tạp với số lượng lớn F được phát hiện mỗi ngày.
Đặc biệt các ca nhiễm trong cộng đồng có nguy cơ lây lan rộng.
Từ ngày hôm nay 17 tháng 11, thành phố Hà Nội điều chỉnh công tác thu dung điều trị F0.
Cách ly F1 và tăng cường cách ly xét nghiệm đối với người đến và về thành phố.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội yêu cầu chủ động xây dựng phương án thu dung điều trị người nhiễm SARS-CoV-2.
Trên địa bàn thành phố với các kịch bản theo mô hình tháp ba tầng.
Hà Nội thành lập 5 cơ sở thu dung điều trị F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ ở 5 quận huyện với tổng cộng 1.150 giường.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ, ngành trung ương.
Các trường đại học, cao đẳng y dược và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn.
Để tham gia công tác thu dung điều trị người bệnh covid.